Việt Nam sẽ không hạn chế tần suất khai thác các đường bay quốc tế thường lệ bắt đầu từ ngày 15 tháng 2 tới.
Tần suất thực tế phụ thuộc quy định của nhà chức trách hàng không các nước, nhu cầu thị trường.
Cục Hàng không Việt Nam đã thông báo cho nhà chức trách hàng không các nước, vùng lãnh thổ.
Về việc dỡ bỏ hạn chế về tần suất khai thác với các chuyến bay quốc tế.
Tuy nhiên, các quy định về nhập cảnh phòng chống dịch với hành khách vào Việt Nam.
Vẫn thực hiện theo các hướng dẫn của Bộ Công an, Bộ Ngoại giao, Bộ Y tế.